Đến 8 giờ sáng nay trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có mưa to đến rất to, hiện nay hơn 100.000 ngôi nhà.
Tại hàng trăm xã, thôn, bản bị ngập sâu, nước sông Gianh đang lên mức báo động 3 cũng khiến cho hàng vạn.
Ngôi nhà ở các xã vùng Nam, thị xã Ba Đồn, các xã thuộc huyện Quảng Trạch, Tuyên Hóa ngập sâu.
Nước lũ tại vùng rốn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa vượt mức lịch sử 2010 từ 1 đến 2 mét.
Tại các huyện Tuyên Hóa, Quảng Trạch, nếu tiếp tục mưa thì tỷ lệ nhà bị ngập sâu trong lũ sẽ tăng lên nhanh chóng.
Hơn 30.000 ngôi nhà tại các xã vùng Nam, thị xã Ba Đồn bị ngập sâu. Chính quyền địa phương đã và đang phối hợp.
Với các lực lượng điều động phương tiện, di rời người dân ra khỏi vùng ngập lụt, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.